Tại nhà hát ca múa kịch Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa đã diễn ra lễ tuyên dương thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác.
Khối doanh nghiệp các tỉnh thành phố khu vực miền Trung Tây Nguyên lần thứ ba năm 2015.
Tham dự lễ tuyên dương có 200 đại biểu tiêu biểu đại diện cho lực lượng đoàn viên thanh niên đoàn khối doanh nghiệp các tỉnh thành phố khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Thời gian qua, đoàn khối doanh nghiệp các tỉnh, thành phố, khu vực miền Trung Tây Nguyên đã tập trung đẩy mạnh thực hiện các phong trào thi đua yêu nước.
Xung kích sáng tạo trong sản xuất, kinh doanh, gắn với đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Qua các phong trào đã xuất hiện nhiều gương thanh niên tập thể tiêu biểu, đi đầu trong việc hoàn thành các chỉ tiêu, kế hoạch sản xuất, kinh doanh.
Đồng thời có những sáng kiến, công trình thanh niên góp phần nâng cao hiệu quả kinh tế và phát triển bền vững của các đơn vị doanh nghiệp.
Tại buổi lễ, đoàn khối doanh nghiệp các tỉnh, thành phố khu vực miền Trung Tây Nguyên đã tuyên dương 26 cá nhân và 13 tập thể điển hình tiên tiến.
Đây là những tập thể cá nhân đã đạt được nhiều thành tích xuất sắc trong phong trào đoàn và có những công trình, phần việc thanh niên tiêu biểu đã góp phần vào sự phát triển của đơn vị.
Doanh nghiệp nói riêng và sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương nói chung.
Nhân dịp này, đoàn khối doanh nghiệp 18 tỉnh, thành phố thuộc khu vực miền Trung Tây Nguyên đã tặng các công trình thanh niên cho Ban Quản lý Khu văn hóa tưởng niệm Bác Hồ tại thành phố Thanh Hóa.
Tặng nhà nhân ái trị giá 80 triệu đồng cho bà Lê Thị Nhị, cựu thanh niên xung phong có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.